Có tổng thiệt hại hơn 14.000 tấn, tỷ lệ rụng đạt gần 40%. Đây là số lượng cam sành rụng bị đổ bỏ.
Tại hai huyện Bắc Quang và Quang Bình, tỉnh Hà Giang trong hơn một tuần trở lại đây.
Và dự báo trong những ngày tới, cam vẫn sẽ tiếp tục rụng nếu như không được thu hoạch.
Điều này đang khiến cho hàng nghìn hộ trồng cam nơi đây phải gánh chịu thiệt hại nặng nề.
Gia đình bà Nguyễn Thị Phượng có trên 8,5 hectare cam sành, dự tính đạt sản lượng 200 tấn.
Thu nhập khoảng 1,6 tỷ đồng. Nhưng từ đầu vụ đến nay, bà mới bán được 10 tấn quả.
Số lượng quả còn lại rụng tràn lan trên mặt đất đến 70% và có thể tiếp tục rụng. Năm nay thì là dự tính là 200 tấn, nhưng mà bây giờ nó mới thu được khoảng tầm 10 tấn. Thì là năm nay nó lại mưa nhiều, xong là nó lại bị rụng ngay từ đầu vụ.
Thì là nó gặp những cái trận mưa này nó rụng. Huyện Bắc Quang được coi là vựa cam lớn nhất của tỉnh Hà Giang, với tổng sản lượng năm nay ước đạt 40.000 tấn.
Đến thời điểm hiện tại, 8 trên 22 xã thị trấn trồng cam của huyện mới tiêu thụ trên 10 tấn.
Số lượng quả rụng trên 13 tấn. Các ngành chuyên môn đã xuống kiểm tra thực tế.
Tìm hiểu nguyên nhân và đưa ra những khuyến cáo cho người dân.
huyện bắc quang được coi là vựa cam lớn nhất của tỉnh hà giang với tổng sản lượng năm nay ước đạt bốn mươi tấn

Nguyên nhân cam sành bị rụng là do nấm mốc dẫn đến thối quả, do đó không thể thu gom cam rụng để bán ra ngoài thị trường.
Những quả còn lại người dân muốn bán nhưng tiêu thụ chậm nên nhiều hộ gia đình bị thiệt hại nặng nề.
Chính quyền địa phương cần có những giải pháp hợp lý, tránh tình trạng được mùa lại bị mất trắng.